Ông Lê Tùng Vân, 92 tuổi, người sống tại Tịnh thất Bồng Lai bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An khởi tố với hành vi loạn luân. Do ông này tuổi cao nên được cho tại ngoại.
Trước đó, ông Lê Tùng Vân, còn được gọi là thầy ông nội, đã bị kết án 5 năm tù về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân nhưng chưa thi hành.
Động thái này được đưa ra sau thời gian dài, cơ quan điều tra xác minh đơn tố cáo tội phạm, cho rằng ông Vân có hành vi loạn luân.
Đến nay, cơ quan điều tra xác định có đủ chứng cứ bị can có quan hệ loạn luân với con ruột sống trong hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Cơ quan an ninh điều tra đang làm rõ nhiều vấn đề liên quan.
Liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Hay tên khác là Thiền A bên bờ vũ trụ tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An đã khởi tố vụ án để điều tra các tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và loạn luân.
Trước đó, vai trò quan trọng là ông Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, quê tại An Giang, ngụ tại quận 6, người tự xưng là thầy ông nội, Đại Đức Thích Tâm Đức.
Người đứng đầu Tỉnh thất Bồng Lai từ năm 2000.
Vừa qua, ngày 19 tháng 4 năm 2024, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân.
Sinh năm 1932, ngụ tại ấp Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về hành vi loạn luân.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Long An, công an huyện Đức Hòa đã có một thời gian dài điều tra về những sai phạm tại tỉnh thất Bồng Lai.
Qua quá trình xác minh, ông Vân có cuộc sống và mối quan hệ rất phức tạp với một số người trong tỉnh thất Bồng Lai.
Cụ thể, vào năm 2014, bà Cao Thị Cúc sinh năm 1960, ngụ tại xã Long Hữu Đông, huyện Cần Đước về xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa mua gần 2.000 m2 nhà đất.
Sau đó, bà Cúc sửa chữa để làm điểm tu tại gia.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân ngụ tại phường 10, quận 6, thành phố Hồ Chí Minh chuyển về xã Hòa Khánh Tây.
Chung với bà Cúc, ông Vân và bà Cúc có mối quan hệ phức tạp.
Thời điểm này, ông Vân nhận nuôi con nuôi với danh nghĩa làm từ thiện và tự thành lập Tịnh thất Bồng Lai.
Sau đổi tên là Thiền Nam bên bờ vũ trụ. Ông Vân gắn mác tu hành nhưng lại sinh hoạt sinh sống như những người bình thường.
Ông Vân và những người trong Tịnh thất Bồng Lai thường xuyên lên mạng kêu gọi từ thiện, gào thét đòi quyên sinh khi con nuôi rời khỏi tịnh thất.
Từ năm 2015 đến nay, cơ sở tỉnh thất Bồng Lai đã có
Tám người cư trú, trong đó có 6 trẻ em và cả 6 trẻ em đều có mẹ ruột cùng tạm trú, không phải trẻ mồ côi.
Dù vậy, Tịnh thất Bồng Lai vẫn lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ để kêu gọi giúp đỡ của nhiều người trong nước cũng như nước ngoài.
Điều bất ngờ là kết quả điều tra còn cho biết, nghi ngờ đa số trẻ em sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai đều là con cháu có quan hệ huyết thống với ông Vân.
Năm trẻ em tại đây cũng khá nổi tiếng sau khi tham gia cuộc thi Thách thức danh hài.
Từ khi xuất hiện trong live stream của bà Nguyễn Phương Hằng để chia sẻ những câu chuyện về cha ruột mỗi ngày.
Anh Minh Tùng, sinh năm 1985, nhận được hàng trăm cuộc gọi.
Cộng đồng mạng chửi tôi rằng vu khống ông Vân, họ nói tôi là con mà bất hiếu, nhưng tôi đã chọn cách nói ra, tức là tôi đã không còn sợ hãi, chạy trốn quá khứ nữa.
Anh Lê Thanh Minh Tùng cho biết, từ năm 1990 đến năm 2001, anh sống cùng với ông Vân.
Vào năm 16 tuổi, Tùng tụ tập với bạn bè tham gia đánh nhau và bị bắt vào trại giam.
Trong thời gian 2 năm ngồi tù, mẹ anh cũng qua đời.
Sau khi rời khỏi trại giam, anh Minh Tùng mưu sinh bằng đủ nghề như lái xe, theo tàu biển.
Tôi làm lại cuộc đời với hai bàn tay trắng.
Trong thời gian ở tù, ông Vân có đến thăm tôi một lần để giả mạo chữ ký chiếm dụng đất, anh cho biết thêm.
Đến năm 30 tuổi, anh Tùng hoàn tất cắt đứt mối quan hệ với ông Lê Tùng Vân.
Theo anh Tùng, hiện tại anh vẫn còn giữ rất nhiều hình ảnh chứng minh mối quan hệ với ông Lê Tùng Vân.
Điều này hoàn toàn trái ngược với lời khẳng định không có quan hệ cha con với Lê Thanh Minh Tùng.
Cả đời tu, không vợ không con trước đó của ông Vân.
Anh Tùng cho rằng mình luôn sẵn sàng đồng ý xét nghiệm ADN với ông Lê Tùng Vân.
Tôi muốn những người tại Thiền A bên bờ vũ trụ của ông Vân cũng phải đi làm xét nghiệm.
Khi tôi đứng lên tố cáo ông Vân giả sư, nhiều người cho rằng tôi vu khống ông ấy.
Tôi đã dám nói ra, tôi không sợ bất cứ điều gì.
Ông ấy chưa bao giờ làm tròn trách nhiệm của một người cha đối với tôi.
Hai vấn đề quan trọng nhất của ông ấy là tiền bạc và phụ nữ.
Khi tôi còn nhỏ, ông ấy nói là mọi người đều răm rắp nghe theo.
Nếu phản kháng lại, những trận đòn roi sẽ trút xuống tôi, anh Minh Tùng nói thêm.
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, có nghi vấn về những đứa trẻ có cùng huyết thống với ông Lê Tùng Vân.
Nên cơ quan điều tra vào cuộc xác minh làm rõ để xử lý đối với.
Người vi phạm là cần thiết và phù hợp với quy định của pháp luật.
Tiến sĩ Đặng Văn Cường đưa ra phân tích cho rằng, trong trường hợp những người trong nhóm của ông Lê Tùng Vân.
Biết rõ có mối quan hệ huyết thống về cùng dòng máu, về trực hệ hoặc là anh chị em ruột của nhau.
Nhưng vẫn có hành vi quan hệ tình dục với nhau thì đây là hành vi loạn luân.
Theo luật sư, quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ làm rõ độ tuổi của những người có cùng dòng máu trực hệ.
Hoặc anh chị em ruột quan hệ tình dục với nhau như thế nào.
Việc quan hệ tình dục có tự nguyện hay không, để từ đó xác định tình tiết loạn luân là định tội danh.
Hay chỉ là tình tiết định khung hình phạt.
Tháng 9 năm 2020, Công an tỉnh Long An đã điều tra về tỉnh thất Bồng Lai.
Và phát hiện 5 đứa trẻ trong tỉnh thất không mồ côi mà đều có mẹ ở cùng.
Để điều tra làm rõ vụ việc, công an tỉnh đã phối hợp với các cơ quan chức năng thu mẫu tóc.
Mẫu niêm mạc miệng của 27 người, trong đó có 17 người lớn, 10 trẻ em.
Để giám định xem có mối quan hệ thân thích hay không.
Quá trình thu mẫu có sự chứng kiến của các ban ngành đoàn thể, chính quyền địa phương.
Tuy nhiên, phần lớn các thành viên sinh sống trong hộ của bà Cao Thị Cúc.
Có hành vi chống đối, không hợp tác với cơ quan chức năng.
Vào tháng 7 năm 2022, Công an tỉnh Long An cho biết đã tạm đình chỉ xử lý nội dung.
Tin báo tố giác về hành vi loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại tỉnh thất Bồng Lai.
Nguyên nhân tạm đình chỉ, công an đưa ra.
Là do vụ án có tính chất phức tạp, nhiều đơn tố giác.
Thời hạn giải quyết đã hết nhưng chưa có một số kết luận giám định liên quan.
Nên tạm đình chỉ giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Về vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người tố giác cho rằng.
Thủ đoạn của các đối tượng sinh sống tại hộ Cao Thị Cúc là giả chùa, giả sư.
Giả nơi nuôi trẻ mồ côi để đăng thông tin kêu gọi từ thiện trên mạng xã hội.
Nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản của các nhà hảo tâm trong và ngoài nước.
Theo cơ quan công an tỉnh Long An, kết quả giám định ADN có liên quan đến quyền con người.
Quyền nhân thân của những cá nhân bị trưng cầu giám định.
Nên kết quả này đã không được công bố công khai mà tổ chức công bố đối với ông Lê Tùng Vân.
Và những người liên quan sinh sống tại địa chỉ số 191A, ấp Lập Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Bước đầu xác định kết quả giám định ADN của ông Lê Tùng Vân.
Trùng với ADN của một số trẻ được nuôi dưỡng trong tỉnh thất.
Có mẹ của các bé ở đây. Đây là chứng cứ về hành vi loạn luân.
Tịnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Có địa chỉ tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Chủ hộ là bà Cao Thị Cúc, còn người điều hành là ông Lê Tùng Vân.
Tỉnh thất Bồng Lai được ông Lê Tùng Vân lập vào năm 1997.
Với tên ban đầu là trại dưỡng não Cô Nhi Thánh Đức, huyện Bình Chánh.
Năm 2007, chính quyền huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định đình.
Chỉ hoạt động với trại Thánh Đức.
Năm 2014, bà Cao Thị Cúc mua một mảnh đất khoảng 2.000 m hai.
Ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, làm điểm tù tại gia.
Năm 2015, ông Lê Tùng Vân về sống chung với bà Cúc.
Tu sửa nơi đây làm tỉnh thất bồng lai.
Đồng thời xưng danh là Hòa thượng Thích Tâm Đức.
Sống cùng các chú tiểu và sư thầy.
Năm 2017, cư dân mạng xôn xao về việc.
Một loài hoa được cho là hoa ưu đàm mọc ở tỉnh thất Bồng Lai.
Trò câu view. Cùng năm này, Lê Thanh Hoàn Nguyên và Lê Thanh Nhất Nguyên.
Giả sư tham gia một chương trình song ca trên đài truyền hình Vĩnh Long.
Tuy nhiên, Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Long An cho rằng.
Không có cơ sở nào tên là Tỉnh thất Bồng Lai.
Hai thí sinh sau đó cũng rút khỏi chương trình.
Tháng 7 năm 2018,
Chú tiểu tại tỉnh thất Bồng Lai tham gia game show.
Thách thức danh hài và đạt giải cao.
Đến năm 2020.
Ông Lê Tùng Vân cho đổi tên.
Tịnh thất Bồng Lai thành thiềm am bên bờ vũ trụ.
Tháng 9 năm nay.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã điều tra về tỉnh thất Bồng Lai.
Và phát hiện năm chú tiểu mồ côi trong tỉnh thất Bồng Lai đều có mẹ ở cùng.
Tiếp đó cuối tháng 9.
Công an tỉnh Long An phối hợp với đài truyền hình tỉnh Long An.
Phát phóng sự về tỉnh thất Bồng Lai.
Chỉ ra việc lợi dụng danh nghĩa nuôi trẻ mồ côi, cơ nhỡ.
Kêu gọi các nhà hảo tâm và người dân trong và ngoài nước để trục lợi cá nhân.
cuối tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một
Bộ Nội vụ xác định Tịnh thất Bồng Lai lợi dụng tôn giáo để trục lợi.
Và có đến 6 trẻ em sống cùng mẹ ruột.